Tại quảng trường mùng 10 tháng 3, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã chính thức diễn ra chương trình khai mạc lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột năm 2019.
Với chủ đề Tinh hoa đại ngàn và thông điệp định vị hình ảnh địa phương Đắk Lắk, điểm đến của cà phê thế giới.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định với phương châm hành động của Chính phủ đề ra cho năm 2019 là kỷ cương, liêm chính, hành động sáng tạo, bứt phá hiệu quả. Và nhiều tổ chức cá nhân có liên quan đã có nhiều đóng góp phát triển bền vững nông nghiệp, nông thôn nước ta nói chung.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Đắk Lắk tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, có các giải pháp thực sự bứt phá và có hiệu quả hơn để hoàn thành xuất sắc kế hoạch đã đề ra. Chúc lễ hội cà phê Buôn Ma
Chương trình khai mạc lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 với ý tưởng tổng quát dựa vào bốn vị thần: đất, nước, gió.
Lửa sẽ được thể hiện qua bốn chương.
Không gian lễ hội Tây Nguyên được thể hiện thông qua hình tượng nghệ thuật điển hình.
Chương trình vẽ lên bức tranh toàn cảnh Tây Nguyên tràn đầy nhựa sống, ước mơ và hy vọng.
Điểm nhấn hiện đại, trẻ trung và năng động của các tiết mục về sau chương trình phản ánh sức sống của vùng đất đang phát triển.